Chiều nay 16 tháng 12 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp mặt thân mật các cựu chiến binh bộ đội đặc công, là những người đã tham gia chiến đấu, có nhiều cống hiến cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Bày tỏ sự xúc động khi gặp mặt các cựu chiến binh bộ đội đặc công, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn ghi nhớ sự hy sinh cống hiến to lớn quý báu của các thế hệ cựu chiến binh Việt Nam trong công cuộc kháng chiến và tham gia phát triển kinh tế xã hội của đất nước.